Tối mùng 5 tháng 12, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã giải cứu thành công xà lan nặng 500 tấn.
Mắc kẹt dưới gầm cầu Rạch Cát, đoạn thuộc địa phận phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, xà lan loại 500 tấn mang số hiệu DT 25683 lưu thông trên sông Cái.
Một nhánh của sông Đồng Nai theo hướng từ hạ nguồn lên thượng nguồn.
Khi xà lan đến cầu Rạch Cát, nối giữa phường Quyết Thắng và phường Hiệp Hòa.
Thành phố Biên Hòa thì va vào thành cầu.
Cùng lúc này, triều cường dâng nhanh khiến xà lan mắc kẹt phía dưới gầm cầu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt.
Tiến hành phong tỏa cầu Rạch Cát, không cho xe máy qua lại.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bơm nước vào khoang xà lan để nhấn chìm.
Và dùng máy khoan cắt thủng một số điểm dưới xà lan cho nước vào để giải cứu.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút, xà lan đã được lực lượng chức năng đưa ra khỏi khu vực cầu an toàn.